Thực hiện đạo lý uống nước nhớ nguồn, ăn quả nhớ người trồng cây, Đảng bộ, chính quyền và nhân dân thị xã An Nhơn, tỉnh Bình Định đã luôn quan tâm chăm lo thực hiện tốt công tác đền ơn đáp nghĩa, chăm sóc người có công.
Mới đây, Thị ủy An Nhơn đã ban hành công văn số 330 về việc tăng cường tổ chức hoạt động tri ân các anh hùng liệt sĩ, hướng dẫn cụ thể việc tổ chức hoạt động tri ân các anh hùng liệt sĩ bằng nhiều hành động thiết thực.
Cứ sau mỗi buổi học chiều cuối tuần, hàng trăm học sinh của trường trung học cơ sở Nhơn Hưng, thị xã An Nhơn, tỉnh Bình Định tập trung tại nghĩa trang liệt sĩ phường Nhơn Hưng ở cạnh trường để dọn dẹp vệ sinh, thắp hương tưởng niệm.
Mỗi người một việc, từ lau mộ, quét sân đến nhổ cỏ dại được từng nhóm thực hiện gọn gàng ngăn nắp.
Từ tháng 3 năm 2018, theo hướng dẫn của thị ủy An Nhơn, các trường tiểu học, trung học cơ sở, trung học phổ thông trên địa bàn thị xã đã phối hợp với đoàn thanh niên thị xã.
Xây dựng, thực hiện kế hoạch tổ chức cho học sinh viếng, chăm sóc phần mộ liệt sĩ trong các nghĩa trang liệt sĩ tại 15 xã phường toàn thị xã vào thứ bảy hàng tuần.
Bây giờ chúng con được sống trong môi trường hòa bình như thế này là nhờ được mấy anh liệt sĩ đã bảo vệ đất nước.
Nên là con cảm thấy là việc đi làm như thế này là nghĩa vụ của mình, là điều cần thiết mà mình nên làm, mà mình phải làm, bắt buộc phải làm.
Trước giải phóng, An Nhơn là một trong những địa phương xảy ra giao tranh rất quyết liệt.
Có nhiều tấm gương anh dũng đã ngã xuống nên số lượng thương binh liệt sĩ tại đây nhiều.
Việc các em học sinh cùng các đoàn viên thanh niên quét dọn nghĩa trang hàng tuần nhận được sự ủng hộ của đông đảo nhân dân thị xã.
Đối với các gia đình liệt sĩ thì rất là ủng hộ việc làm của tuổi trẻ ngày hôm nay.
Đồng thời thì rất biết ơn về vấn đề là các em và đã nhớ lại những cái công lao của người đi trước.
Và đã sẵn sàng hy sinh cả đời mình vì Tổ quốc thân yêu và vì tương lai của thế hệ trẻ.
Thị xã An Nhơn còn có công trình mộ tập thể liệt sĩ tiểu đoàn 6, trung đoàn 12, sư đoàn 3 Sao Vàng.
Đây là nơi lưu giữ thi hài 154 liệt sĩ của tiểu đoàn 6 đã anh dũng hy sinh trong chiến dịch Xuân Mậu Thân 1968.
Tại khu vực Tây Phương Danh, phường Đập Đá, thị xã An Nhơn, tỉnh Bình Định.
Mỗi chiều thứ bảy, học sinh trường trung học cơ sở Đập Đá.
Lại tập trung tại đây nghiêm trang làm lễ mặc niệm, thắp hương tri ân và làm vệ sinh lau chùi quét dọn trong khu vực.
Cùng với đó, thị ủy An Nhơn thường xuyên tổ chức hoạt động tuyên truyền, giáo dục truyền thống yêu nước.
Lòng tự hào dân tộc, truyền thống uống nước nhớ nguồn thông qua hoạt động tri ân thăm hỏi.
Giúp đỡ gia đình thương binh liệt sĩ, bà mẹ Việt Nam anh hùng.